Với mục tiêu sáng tạo, phục vụ nhân dân, các cấp bộ đoàn tỉnh Quảng Ninh đã chủ động tiên phong tham gia vào quá trình chuyển đổi số.
Thông qua nhiều hoạt động tích cực đã và đang góp phần từng bước đưa Quảng Ninh trở thành một trong những địa phương đi đầu cả nước về chuyển đổi số ở cả ba lĩnh vực là chính quyền số, kinh tế số và xã hội số.
Nhận thức được tầm quan trọng của khoa học công nghệ, thanh niên tham gia hướng dẫn thủ tục hành chính tại Trung tâm Hành chính công thành phố và 33 xã phường là một trong những mô hình tiêu biểu của thanh niên thành phố Hạ Long trong thực hiện chuyển đổi số, giúp người dân thuận lợi hơn trong quá trình giải quyết các thủ tục hành chính.

Thanh toán miễn phí hoặc tặng quà QR bằng bộ nhận diện riêng của đoàn, giúp người dân hình thành thói quen thanh toán không dùng tiền mặt.
Đoàn thanh niên cũng đã tổ chức thường xuyên đi in các mã QR cho các tiểu thương. Hiện nay thì đến 90% các hộ tiểu thương ở trong địa bàn chợ cũng như các tiểu thương hộ gia đình kinh doanh ở ngoài đều có mã quét QR.
Không dùng tiền mặt thì rất là tốt, mình đỡ phải đếm, rồi mình cũng chia sẻ nhanh hơn. Thế cái thời gian của mình thuận tiện hơn.
thành đoàn cũng vận động một trăm linh đoàn viên thanh niên
Thanh niên tham gia tổ công nghệ số cộng đồng, hướng dẫn người dân kích hoạt mã định danh điện tử VNeID và cài đặt sử dụng các nền tảng số như bảo hiểm xã hội, thanh toán online, mô hình thực tế ảo VR 300.
Thành đoàn cũng đẩy mạnh ứng dụng chuyển đổi số trong giáo dục lý tưởng cách mạng và phát triển du lịch tại nhiều công trình địa chỉ đỏ, khu du lịch tâm linh, khu du lịch công cộng. Đoàn viên.
Thanh niên đang tham gia tích cực vào công cuộc chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ số, góp phần vào mục tiêu tỉnh Quảng Ninh đến năm 2025 cơ bản chuyển đổi số toàn diện.